Sáng nay ngày 1 tháng 12 tại Hà Nội, Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam đã tổ chức.
đại hội biểu dương các mô hình học tập tiêu biểu toàn quốc giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tham dự đại hội có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và 294 đại diện tiêu biểu.
Đại diện cho các gia đình, dòng họ, cộng đồng, đơn vị học tập được bầu chọn từ cơ sở trên toàn quốc.
Khai mạc hội nghị, Chủ tịch Nguyễn Thị Doan đã đọc thư của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thư của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gửi lời động viên khen ngợi phong trào học tập suốt đời.
Trong các gia đình dòng họ, cộng đồng cũng như các tấm gương điển hình tiêu biểu.
Nhân đại hội biểu dương các mô hình học tập tiêu biểu toàn quốc giai đoạn.
Kế thừa các gia đình hiếu học trước đây, hàng vạn gia đình dù là nông dân, công nhân.
Cán bộ, viên chức đang làm việc hay nghỉ công tác, mọi người đều ý thức sâu sắc về sự học.
Nhờ chịu khó học tập, nghiên cứu, chuyển đổi mô hình sản xuất kinh doanh.
Nên nhiều gia đình đã thoát nghèo, có nghề và việc làm ổn định.
Nhiều gia đình có thu nhập cao hơn, cuộc sống cũng tốt hơn.